Những năm gần đây, tỷ lệ sinh viên trường Đại học Hồng Đức có việc làm sau một năm tốt nghiệp đạt trung bình trên 80%.
Và để có được kết quả này, nhà trường đã chủ động xây dựng kế hoạch đào tạo phù hợp với yêu cầu xã hội.
Đồng thời hợp tác với các doanh nghiệp để định hướng nghề và bố trí việc làm cho sinh viên sau khi ra trường.
Đây là một buổi ký kết hợp tác của trường Đại học Hồng Đức, tỉnh Thanh Hóa.
Theo biên bản, công ty cổ phần Tân Long sẽ hỗ trợ kinh phí học tập cho sinh viên ngành chăn nuôi thú y.
Đáp ứng các yêu cầu của đơn vị, tạo điều kiện cho sinh viên nghiên cứu thực tập và bố trí việc làm cho sinh viên sau khi tốt nghiệp ra trường.
Mình sẽ đầu tư theo một cái hệ thống khép kín từ con giống sang bên trại hương phẩm với quy mô mỗi một làng farm như vậy thì khoảng 100 hecta.
Với một cái mô hình cũng như là một cái nhu cầu như vậy thì tại trường Đại học Hồng Đức, với một cái ngôi trường mà có bề dày đào tạo về chuyên ngành chăn nuôi.
Đó là một lý do mà tại sao Tân Long có mặt trong ngày hôm nay.
Trường hợp nói trên chỉ là một trong số hàng trăm các thỏa thuận hợp tác của trường Đại học Hồng Đức với các tổ chức trong và ngoài nước về đào tạo nguồn nhân lực.
Nhà trường trang bị các phương tiện máy móc vào cái việc hiện đại nhất khu vực Bắc miền Trung.
Trong những năm qua thì khoa Nông Lâm cùng với nhà trường đã liên kết với các tập đoàn trong và ngoài nước để tuyển dụng lao động.
Các nhà doanh nghiệp cũng đến chia sẻ cùng với sinh viên, rồi hướng dẫn sinh viên thực hành.
Tập thực tế rèn nghề. Đây là những cái nội dung được đưa vào trọng tâm trong chương trình đào tạo để có thể đáp ứng nhu cầu.
Qua các hoạt động này thì các nhà doanh nghiệp cũng thấy được là sinh viên của khoa Kinh tế Quản trị Kinh doanh có những cái kỹ năng, có những cái năng lực có thể đáp ứng tốt cái nhu cầu thực tiễn.
Nhờ thực hiện đồng bộ các giải pháp nâng cao chất lượng đào tạo, sinh viên của trường Đại học Hồng Đức sau khi ra trường được trang bị tốt kỹ năng nghề nghiệp, thích ứng với thực tiễn xã hội.
Trong 5 năm qua, trường đã đào tạo được trên 14.600 sinh viên.
Khẳng định vị trí hàng đầu trong môi trường đào tạo tại Thanh Hóa.